Từ khi giá xăng dầu đồng loạt giảm từ 0 giờ ngày 11 tháng 7.
Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã chỉ đạo các đội quản lý thị trường.
Giám sát chặt chẽ việc bán xăng dầu tại các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Và không để tình trạng các cửa hàng ngưng hoặc là hạn chế bán xăng dầu cho người dân.
Và qua kiểm tra thì cơ quan này đã phát hiện một số cây xăng ngưng bán hàng không xin phép.
Qua kiểm tra hầu hết các điểm đều hoạt động bình thường.
Tuy nhiên có 3 điểm ngưng bán xăng dầu cho khách.
Gồm cửa hàng bán lẻ xăng dầu thuộc công ty cổ phần lương thực tp hcm.
Địa chỉ số 424 đường Lê Văn Sĩ, phường 2, quận Tân Bình.
Ngưng bán hàng từ 10 h đến 13 h ngày 11 tháng 7.
Trong sáng ngày 12 tháng 7, đội quản lý thị trường số 8 tiến hành làm việc với cửa hàng nêu trên.
Và đại diện cửa hàng thừa nhận hành vi ngừng bán hàng.
Khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản.
Hoặc không thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
trong sáng ngày mười hai tháng bảy đội quản lý thị trường số tám đã lập biên bản vi phạm hành chính
Đối với hành vi vi phạm nêu trên và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến sáng nay, ghi nhận điểm này đã hoạt động bình thường trở lại.
Hai cửa hàng khác cũng treo biển ngưng bán và bị các đội quản lý thị trường xử lý.
Và cửa hàng xăng dầu thuộc công ty cổ phần công nghệ an toàn dầu khí Việt Nam.
Chi nhánh Gò Vấp, địa chỉ số 439 Phan Văn Trị, phường 5 quận Gò Vấp.
Và cửa hàng xăng dầu Tân Chánh Hiệp, địa chỉ số 27A đường Tô Ký, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Sau khi bị nhắc nhở xử lý tình trạng treo biển ngưng bán.
Nhằm găm hàng đợi giá xăng dầu tăng lên bán kiếm lời đã không còn xảy ra.